Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 1 tại khu vực nhà mắm cô đặc nước hấp cá thuộc công ty Foodtech GSC, khu công nghiệp Hòa Hiệp, huyện Đông Hòa của tỉnh Phú Yên, khiến 5 người tử vong.

Cháy và cứu nạn công an tỉnh đã phải phá rỡ vách ngăn của hồ mới đưa được thi thể của các nạn nhân lên. Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do bị ngạt khí. Hiện lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy các mẫu vật điều tra để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.